Của Hà Nội và cả nước. Hôm nay, tỉnh Phú Thọ tổ chức chương trình Chắp cánh ước mơ năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tới dự.
Chương trình khuyến học khuyến tài đất tổ chắp cánh ước mơ là chương trình có ý nghĩa nhân văn cao cả.
Góp phần động viên, chia sẻ, vinh danh đối với các em học sinh, sinh viên, các thầy cô giáo, huấn luyện viên có nhiều cống hiến.
và thành tích xuất sắc trong học tập và giảng dạy.
Năm 2016, quỹ đã trích trên 2,4 tỷ đồng để vinh danh, khen thưởng cho hàng trăm giáo viên, huấn luyện viên, học sinh, sinh viên, vận động viên và cá nhân tiêu biểu.
Làm tốt công tác khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã khen thưởng cho các cá nhân tiêu biểu làm tốt công tác khuyến học khuyến tài, xây dựng xã hội học tập.
Các giáo viên, huấn luyện viên, học sinh, sinh viên giỏi quốc gia và học sinh đỗ thủ khoa các đại học, học sinh nghèo đỗ đại học năm 2015.
Nhân dịp này, các nhà tài trợ đã ủng hộ quỹ khuyến học, khuyến tài của tỉnh Phú Thọ 10 tỷ đồng.
Cho và ủng hộ chương trình tiếp sức cho em đến trường vì em hiếu học với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra chương trình kết nối các công ty chứng khoán ASEAN lần thứ ba.
Chương trình được coi là cầu nối để các công ty chứng khoán ASEAN có dịp gặp gỡ, giao lưu và cùng nhau hỗ trợ xây dựng thị trường vốn trong khu vực ASEAN.
Chương trình kết nối các công ty chứng khoán ASEAN.
Là một sáng kiến trong khuôn khổ hợp tác các sở giao dịch chứng khoán ASEAN.
Có mục tiêu kết nối các công ty chứng khoán trong khu vực nhằm tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Cũng như tìm kiếm cơ hội hợp tác, thúc đẩy tiến trình hội nhập các thị trường chứng khoán ASEAN trong khuôn khổ hội nhập AEC.
Tại chương trình năm nay, các đại biểu đã nhấn mạnh.
Một trong những mục tiêu quan trọng của cộng đồng kinh tế chung ASEAN AEC là thúc đẩy phát triển thị trường tài chính.
Tự do hóa đầu tư và dòng vốn, tạo sự liên kết giữa các sở giao dịch chứng khoán ASEAN.
Vì vậy, để việc kết nối giữa các sở giao dịch chứng khoán trong khu vực trở nên thực chất hơn.
Thì các bên cần chung tay tạo môi trường, điều kiện để các thành viên thị trường gắn kết hơn.
Đồng thời thiết lập một nền tảng cơ sở nhà đầu tư chung, thống nhất.
Theo đó, có thể mở rộng diễn đàn này bằng cách có thêm bên mua của thị trường.
Cũng như sự góp mặt của các quỹ và các công ty quản lý quỹ, các nhà đầu tư, chứ không chỉ là các công ty chứng khoán.
Ngân hàng Thế giới hỗ trợ 300 triệu đô la Mỹ để thực hiện dự án phát triển đường thủy và logistics khu vực phía Nam.
Dự án sẽ phát huy thế mạnh hạ tầng đường thủy của khu vực phía Nam để vận chuyển hàng hóa.
Dự án phát triển các hành lang đường thủy và logistics khu vực phía Nam được đề xuất với chi phí đầu tư dự kiến 300 triệu đô la Mỹ.
Dự án được thực hiện tại khu vực Đông Nam Bộ và.
Đồng bằng sông Cửu Long. Mục tiêu là nhằm nâng cao hiệu quả giao thông đường thủy nội địa và kết nối thương mại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời giảm chi phí cho các chuỗi cung ứng, xuất nhập khẩu bằng container tại các khu đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án sẽ tiến hành cải tạo mạng lưới đường thủy nội địa đồng bằng sông Cửu Long, cải thiện tiêu chuẩn độ sâu chạy tàu.
Và năng suất vận tải hàng hóa thông qua khả năng vận chuyển của trục chính Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh qua kênh Chợ Gạo và Mang Thít.
Đồng thời cải thiện hệ thống hành lang logistics kết nối đến cảng phức hợp Cái Mép, Thị Vải.
Dự án sẽ phát huy được thế mạnh hạ tầng đường thủy và logistics khu vực phía Nam.
Trong việc kết nối khu đô thị mới Lạch Tray, Hồ Đông gần hơn tới sân bay Cát Bi.
Và cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Thế nhưng đã 10 năm trôi qua, giấc mơ ấy vẫn không thể trở thành hiện thực mà thay vào đó là ngổn ngang các loại rác thải phủ kín mặt đường.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Được triển khai từ năm 2006, tuyến đường Lạch Tray, Hồ Đông được kỳ vọng là con đường trong mơ của người dân Hải Phòng.
Theo quy hoạch ban đầu, đường kéo dài từ Lạch Tray tới Hồ Đông là trục xương sống của khu đô thị mới Lạch Tray, Hồ Đông.
Nối khu trung tâm Lạch Tray, giao cắt với tuyến đường Lê Hồng Phong, khu đô thị mới ngã 5, sân bay Cát Bi, đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, quốc lộ 5 với đường ô tô cao tốc Hà Nội, Hải Phòng.
Đường có chiều rộng 100 m, được thiết kế với giải công viên rộng 42 m, phân cách hai làn xe, mỗi làn rộng 15 m, hai đường mỗi bên rộng 6 m.
Dọc theo tuyến đường là các khu trung cư tái định cư và hạ tầng kỹ thuật đô thị hiện đại.
Từ năm 2006, thành phố Hải Phòng đã tiến hành khởi công rầm rộ 1 km đoạn đi qua khu đất nông nghiệp Bram, phường Đông Khê.
Đoạn đường rộng mênh mông này sau khi hoàn thành việc trải thảm thì không sử dụng.
Hiện nay, tuyến đường này trở thành sân bóng và là nơi tập kết rác thải xây dựng, rác thải sinh hoạt. Trước thì nó chỉ là cái đường đi thôi, đường đi nó lên sạch sẽ, nhưng bây giờ tự nhiên khoảng độ gần một năm rồi giờ đi đây nó bẩn. Đi toàn lắm lúc còn phân do còn môi trường các thứ bẩn. Theo tôi, coi như là cái dự án này không thực thi được, dự án treo phải xóa.
Truy cứu trách nhiệm đến từng thành viên. Có như vậy mới đưa ra bài học kinh nghiệm cho các chủ đầu tư và tạo dựng niềm tin cho người dân nơi đây. Tại Hà Nội, nhằm giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường nghiêm trọng do các hoạt động sản xuất làng nghề trên địa bàn huyện Hoài Đức nói riêng và lưu vực sông Nhuệ nói chung.
Nhà máy xử lý nước thải làng nghề Cầu Ngà đã được khánh thành và chính thức đi vào sử dụng từ ngày hôm nay, mùng 8 tháng 10.
Ba xã Cát Quế, Dương Liễu và Minh Khai thuộc huyện Hoài Đức sản xuất sản phẩm miến, bún làm từ nguyên liệu sắn rong.
Đồng thời tận dụng phế phẩm sản xuất để chăn nuôi đã gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.

Để cho các cháu thế hệ sau này nó sạch sẽ, nó không phải như chúng tôi trước đây.
Để cải thiện môi trường sống cho người dân tại ba xã trên.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã xây dựng dự án nhà máy xử lý nước thải làng nghề Cầu Ngà đặt trên địa bàn xã Dương Liễu.
Nhà máy xử lý nước thải có công suất thiết kế 20 m ba ngày đêm.
Sử dụng công nghệ xử lý sinh học khép kín với các dây chuyền thiết bị tự động hóa được nhập khẩu từ châu Âu.
Đây cũng là công trình sử dụng pin năng lượng mặt trời và được đánh giá là một trong những dự án tiêu biểu.

Ban lãnh đạo, tập thể cán bộ, công nhân viên của công ty cổ phần.
Thương mại Phú Điền, các sở tài nguyên và môi trường, các sở ban ngành có liên quan của thành phố, Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức, đặc biệt là chủ đầu tư trong thời gian ngắn đã quyết tâm hoàn thành.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có trên 1.300 làng nghề.
Bên cạnh việc đóng góp cho sự phát triển của địa phương, giải quyết việc làm.
Thì vấn đề ô nhiễm môi trường của các làng nghề đã và đang là vấn đề nan giải.
Để giải quyết vấn đề ô nhiễm tại các làng nghề cần phải có sự chung tay góp sức của các cấp các ngành.
Và đặc biệt là sự đồng tình ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.
tiếp theo chương trình
Tiếp theo chương trình.
Lào Cai, hiệu quả từ mô hình nông trại trường học đa lợi ích.
Chung tay xây dựng không gian đi bộ an toàn, văn minh, hấp dẫn và hiệu quả.
Gắn sản xuất với tiêu thụ nông sản, ngày 8 tháng 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức lễ ký kết cung ứng nông sản thực phẩm an toàn với 15 doanh nghiệp đầu tiên.
Về sản xuất nông sản thực phẩm an toàn.
Đây là một trong những hoạt động quan trọng nằm trong chương trình Địa chỉ xanh, nông sản sạch.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát động từ đầu năm nay.
Tính đến hết tháng 9 năm 2016, cả nước có 45 địa phương áp dụng mô hình chuỗi nuôi trồng.
Chế biến và sản xuất nông lâm thủy sản hoàn chỉnh với tổng số 382 chuỗi.
Trong đó có 92 chuỗi được cấp xác nhận.
Tuy nhiên, việc trên thị trường nhiều sản phẩm không rõ nguồn gốc bày bán tràn lan.
Cạnh tranh không lành mạnh, gây ảnh hưởng đến tâm lý người tiêu dùng.
Cũng như hoạt động sản xuất kinh doanh của những đơn vị làm ăn chân chính.
Do đó, việc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện ký kết với 15 doanh nghiệp.
Sản xuất nông sản thực phẩm an toàn có ý nghĩa không chỉ với người tiêu dùng mà cả với người sản xuất.
Khi tham gia cái chuỗi này thì chúng tôi được các cơ quan truyền thông quảng bá giới thiệu các cái sản phẩm của chúng tôi.
Nhất là những sản phẩm mà có giàu dinh dưỡng, mang lại cái giá trị dinh dưỡng cho người tiêu dùng.
Khi sử dụng nó đảm bảo về an toàn thực phẩm và đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Với cái trách nhiệm này thì chúng tôi nghĩ là chúng tôi sẽ cần phải làm tốt hơn nữa.
Và cần phải liên kết sâu hơn nữa trong cái việc sản xuất để đưa ra ngoài thị trường.
Những thực phẩm tốt nhất cho người dân.
Thứ nhất là khi người dân hiểu và tiêu thụ sản phẩm của mình.
Thì cái điều đầu tiên chúng tôi bán được sản phẩm.
Thứ hai nữa là những cái giá trị mà tốt đẹp mà chúng tôi đang hướng tới.
Thì cũng được người tiêu dùng biết đến nhiều hơn.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định.
Việc tổ chức cam kết chỉ là bước đầu để thúc đẩy các đơn vị sản xuất.
Và phân phối thực phẩm an toàn đến tay người tiêu dùng.
Tất cả những cái chuỗi cũng như là những cái sản phẩm mà được giới thiệu gọi là an toàn.
Thì phải được là giám sát về quy trình và chứng nhận của cơ quan quản lý nhà nước.
Bộ Nông nghiệp đã giao cho Cục Quản lý chất lượng.
Dưới địa phương là các chi cục quản lý chất lượng an toàn thực phẩm.
Thì những cái cơ sở và những cái địa chỉ mà đã được giới thiệu là an toàn.
Hoàn toàn phải là có cái sự giám sát của cơ quan quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Hy vọng việc triển khai ký cam kết cung ứng sản phẩm nông sản an toàn.
Sẽ đem lại kết quả tích cực, từng bước tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Thúc đẩy việc sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn.
Theo quy định của luật an toàn thực phẩm.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tiếp tục xây dựng.
Các chuỗi cung cấp nông sản an toàn và tổ chức xác nhận sản phẩm an toàn.
Đến cuối năm 2016, mỗi tỉnh, thành phố trên cả nước.
Hình thành chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn được xác nhận.
Nhằm trang bị kỹ năng sống cho các em học sinh.
Ngành giáo dục tỉnh Lào Cai đã áp dụng mô hình trường học nông trại.
Vào một số đơn vị trường học trên địa bàn.
Đây là mô hình được thực hiện ngay tại trường học.
Với sự hướng dẫn của thầy cô giáo.
Và sự tham gia trực tiếp của các em học sinh.
Mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại một trường tiểu học của huyện Mường Khương.
Đây là mô hình trường học nông trại.
Của trường tiểu học Bản Sen.
Tại đây các em học sinh được thầy cô hướng dẫn.
Và trực tiếp làm công tác gắn liền với cuộc sống hàng ngày.
Như nuôi gà, nuôi lợn, trồng rau, nuôi dê.
Giúp các em hiểu biết hơn.
Với các công việc của nhà nông.
Và nắm bắt được các kỹ thuật cơ bản.
Để chăm sóc, nuôi dưỡng các cây con vật. Ngoài giờ học kiến thức ra, cháu còn được đi chăm sóc các con vật như là con chim, con gà, ao cá, chuồng lợn, chuồng dê, con ngỗng và trồng rau thì cháu thật cảm thấy rất vui và về nhà cháu giúp đỡ được bố mẹ rất nhiều công việc như là chăn lợn.
Mô hình trường học nông trại.
Là phương thức gắn lý thuyết môn học.
Với thực tế, tích hợp kiến thức.
Các bộ môn để ứng dụng.
Vào thực tế đời sống nông nghiệp.
Sản phẩm các em làm ra sẽ cải thiện.
Cho bữa ăn hàng ngày của chính các em.
Hoặc giúp đỡ các bạn học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mô hình không chỉ mang lại hiệu quả cao.
Trong giáo dục kỹ năng sống.
Kỹ năng làm công việc nhà nông cho học sinh.
Mà còn tạo hứng thú học tập.
Và niềm vui sau giờ tan lớp. Cái chương trình này rất là hữu ích cho cuộc sống của các em. Thứ nhất là các em về vận dụng được cái nông trại này về về gia đình là biết cách cho gia súc cũng như là gia cầm, cách cho ăn, vệ sinh chuồng trại cho đàn gia súc gia cầm ở nhà. Cũng rất là hài lòng về cái chương trình này đã áp dụng.